Mặc dù là một bản của thành phố đã đạt chuẩn nông thôn mới, nhưng Gia Khâu 1, xã Nậm Lỏng, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu lại luôn thiếu nước sinh hoạt và sản xuất vào mùa khô.
Thực trạng này diễn ra trong một thời gian dài và liên tục nhiều năm đã ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống và sinh hoạt của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhiều năm nay, hơn 120 hộ dân thuộc bản Gia Khâu 1, xã Nậm Lỏng phải sống trong cảnh thiếu nước sinh hoạt và sản xuất, nhất là vào mùa khô.
Thiếu nước sinh hoạt, những hộ dân nghèo không có tiền mua ống nước phải tự đi ra suối, lên khe để chở nước về phục vụ cho sinh hoạt hàng ngày.
Việc thiếu nước phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt kéo dài càng làm cho đời sống của bà con dân bản nơi đây càng thêm khó khăn.
thiếu nước thì rất vất vả từ giặt rũ và nước uống cũng rất là tiết kiệm nếu không có xe máy thì rất là lo đi lấy nước mong muốn nhà nước đầu tư nước sinh hoạt để cuộc sống của người dân đỡ vất vả hơn
mỗi năm người dân bản gia khâu một thiếu nước sinh hoạt và sản xuất từ ba đến năm tháng và kéo dài theo chu kỳ nhiều năm liền
Mong muốn nhà nước đầu tư nước sinh hoạt để cuộc sống của người dân đỡ vất vả hơn. Mỗi năm người dân bản Gia Khâu 1 thiếu nước sinh hoạt và sản xuất từ 3 đến 5 tháng và kéo dài theo chu kỳ nhiều năm liền.
Mặc dù người dân đã kiến nghị nhiều lần, song việc đầu tư nâng cấp hệ thống nước sinh hoạt và sản xuất cho bà con nhân dân nơi đây vẫn chưa cho thấy hiệu quả.
Trong những cái năm qua, chúng tôi cũng đã kiến nghị với lại thành phố và qua ý kiến kiến nghị của cử tri cũng như là cái thực trạng thì chúng tôi đã đề xuất với thành phố.
Rất là mong các cơ quan cấp trên quan tâm và trong thời gian tới thì đầu tư cái đường nước sạch vào cho bà con để phục vụ cho sinh hoạt cũng như là sản xuất.
Được biết, xã Nậm Lỏng đã được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới từ năm 2017, nhưng không hiểu vì lý do gì mà đến nay vẫn còn nhiều hộ dân thiếu nước sinh hoạt và sản xuất trong thời gian dài.
Thiết nghĩ chính quyền thành phố Lai Châu cần kiểm tra các công trình đầu tư nước sạch ở bản Sơ Khô 1 và sớm đưa nước sạch về giúp dân bản phục vụ sinh hoạt và sản xuất, phát triển kinh tế.